Thưa quý vị, trong lúc các địa phương đang phải gồng mình chống lũ thì lại có những đối tượng lợi dụng tình hình này.
Để đăng tải những thông tin sai lệch gây hoang mang dư luận.
Và mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã xử lý nhiều trường hợp đăng tin sai sự thật.
Về tình hình mưa lũ và công tác cứu trợ tại địa phương này.
Những ngày qua, trên một số trang mạng xã hội đã đăng tải nhiều thông tin thiếu kiểm chứng.
Sai sự thật về việc xả đập, vỡ đê, siêu bão, người thiệt mạng do lũ lụt hay không tạo điều kiện cho các đoàn cứu trợ.
Mới đây, ngày 21 tháng 10, Trang đưa tin 24 giờ đăng bài.
Quảng Bình, đoàn cứu trợ ra khỏi nhà dân, chính quyền thôn đến thu lại tiền hỗ trợ.
Nội dung được sao chép trên báo Người Lao động đăng vào năm 2016 và ghép thêm ảnh đợt lũ lụt năm hai nghìn
Cùng với đó, nhiều tài khoản Facebook đã chia sẻ lại bài viết của báo Người Lao động đăng năm 2016, dễ gây hiểu nhầm.
Các tổ chức cá nhân đăng thông tin sai sự thật này đã được Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Công an tỉnh.
Yêu cầu gỡ bài.
Đính chính, đăng tin xin lỗi. Trang đưa tin 24 giờ đã đưa một cái thông tin hết sức là thất thiệt. Đó là của một cái bài báo Người Lao Động.
Đăng từ năm 2016 đấy thì đưa lại làm rất là ảnh hưởng từ quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền và của người dân trong cái phòng chống lũ. Chúng tôi đã phối hợp với các sở ban ngành, đấy, với công an, với ban tuyên giáo đã nhanh chóng đã vào cuộc báo cáo Bộ Thông tin Truyền thông để xử lý. Ngày 22 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu các chủ tài khoản Facebook.
Đăng tin sai sự thật đến trụ sở để làm việc, xử phạt theo quy định.
Chúng tôi đã tăng cường công tác theo dõi nắm tình hình trên không gian mạng, kịp thời phát hiện.
Và yêu cầu các cái trang này là gỡ bỏ các cái thông tin sai trái và sẽ xem xét và xử lý theo quy định.
Trước những nguồn tin sai sự thật đang lan tràn trên mạng xã hội.
Người dân phải chủ động lựa chọn, tiếp nhận thông tin từ các nguồn chính thống, tránh hoang mang.
Cần chung tay tạo dựng niềm tin, động viên người dân đoàn kết, tin tưởng vào sự hỗ trợ của chính quyền.
Các cơ quan chức năng để vượt lên khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.